Ngày 9 tháng 9, sau khi thu hồi 19 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất liên quan đến vụ việc xảy ra tại chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai quận Sơn Trà.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Đà Nẵng đã thực hiện bàn giao toàn bộ số giấy chứng nhận nêu trên bản gốc.
Cho chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai quận Sơn Trà để tiếp tục giải quyết hồ sơ cho công dân.
Sở Tài nguyên và Môi trường đã thông báo đến công dân có liên quan được biết liên hệ chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai quận Sơn Trà.
Để tiếp tục giải quyết hồ sơ và trả kết quả theo quy định.
Trước đó vào ngày 26 tháng 8, Văn phòng đăng ký đất đai thành phố đã thông tin về vụ việc bà Dương Ngọc Anh sinh năm 1979.
Chuyên viên chi nhánh văn phòng đất đai quận Sơn Trà, đã giao 22 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của công dân cho bà Đào Thị Như Lệ, sinh năm 1979.
Thời gian mượn từ 7 đến 10 ngày, đến ngày 18 tháng 8 thì bà Dương Ngọc Anh đã không còn liên lạc được với Đào Thị Như Lệ.